Xã hội thì là làm đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng. Thứ hai nữa là nâng được uy tín vị thế của con tôm trên thị trường quốc tế.

nếu mình áp dụng mô hình này mô hình vật gáp thì mình nuôi trong quá trình con tôm nó sạch
mình tiêu thụ nó có nó dễ tiêu thụ mà giá nó được cao nữa

Bên cạnh đó, nhằm giúp người dân sản xuất giảm bớt rủi ro, nâng cao lợi nhuận.
Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp cùng với ngành nông nghiệp các tỉnh thành.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh thủy sản.
Hướng dẫn bà con nuôi tôm theo hướng bền vững, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Quản lý tốt môi trường ao nuôi, bảo vệ diện tích đang nuôi.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh thủy sản nuôi.
Ngoài ra, tăng cường công tác xét nghiệm mẫu tôm, mẫu nước.
Đo các thông số môi trường ở các khu vực trọng điểm.
Cảnh báo bệnh nguy hiểm có thể xảy ra và đề xuất giải pháp khắc phục.
Theo đó, nông dân cũng được các chuyên gia hỗ trợ thông tin về tác động của biến đổi khí hậu.
Đến nghề nuôi tôm thẻ, đặc biệt là tình hình xâm nhập mặn và khô hạn.
Các bệnh tôm thường gặp và cách phòng trị bệnh.
Các loại thuốc kháng sinh hóa chất không được sử dụng trong nuôi tôm.
Các tiêu chuẩn an toàn thực phẩm trong sản xuất tôm.
Với những thông tin bổ ích đã giúp bà con có thêm kiến thức để sống được với nghề.
Giàu lên từ nghề, từ đó phát triển nghề nuôi tôm thẻ hiệu quả, bền vững và an toàn thực phẩm.
Những người nuôi an toàn thực phẩm là khi anh nuôi thì anh phải liên kết với các đơn vị.
Rồi nuôi an toàn thực phẩm thì nhà nước có thể hỗ trợ tập huấn, hỗ trợ tài liệu.
Hỗ trợ qua các cuộc hội thảo, thông tin tuyên truyền miễn phí cho bà con.
Và thậm chí là khuyến nông quốc gia còn xây dựng các mô hình an toàn thực phẩm.
Khuyến nông là không nói suông, xây dựng mô hình rồi qua các hộ nông dân tiêu biểu.
Những hộ nông dân đạt được tiêu chí để xây dựng mô hình là: thứ nhất phải có vốn đối ứng.
Thứ hai là phải có kiến thức để tiếp thu khoa học kỹ thuật.
Thứ ba là phải có khả năng tuyên truyền cho người khác học tập làm theo.
Sau khi mô hình đạt kết quả rồi, chúng tôi tổ chức cho những hộ xung quanh.
Thậm chí cả trong vùng, trong tỉnh, đến cái hộ đã làm điển hình tiêu biểu đó.
Học tập làm theo và tới đó thì phương pháp là nông dân nói cho nông dân nghe.
Với phương châm một người làm, 1.000 người biết và 100 hộ học tập làm theo.
Hiện nay thì ngành nông nghiệp.
Cũng đã chỉ đạo Chi cục Thủy sản rồi trung tâm khuyến nông.
Để thực hiện các mô hình cho bà con nông dân.
Đảm bảo theo cái hướng là VietGAP cũng như là ASC.
Thì khi mà thực hiện các mô hình này nó đạt hiệu quả và thành công.
Thì tiến hành để nhân rộng, tổ chức các cuộc hội thảo để cho bà con tiếp cận.
Để chúng ta cùng liên kết tổ chức sản xuất.
Làm sao mà nâng cao cái chất lượng hiệu quả của các mô hình này trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Hiện nay biến đổi khí hậu ảnh hưởng nghiêm trọng đến con tôm.
Theo Tổng cục Thủy sản, từ đầu năm đến nay đã có gần 16 hectare diện tích tôm nuôi bị thiệt hại.
Đang vào thời điểm giao mùa, biên độ nhiệt thay đổi rất lớn giữa ngày và đêm.
Biên độ nhiệt giao động cao, tôm thường giảm sức đề kháng.
Dễ mắc các bệnh phát sinh do vi khuẩn virus xâm nhập.
Để hạn chế thiệt hại do nắng nóng và mưa đột ngột vào lúc giao mùa.
Ông Kim Văn Tiêu, Phó Giám đốc Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, khuyến cáo bà con nông dân.
Nên duy trì mực nước từ 1,5 đến 1,8 mét, đồng thời phải tạo không khí quạt nước liên tục.
Để trung hòa nhiệt độ giữa tầng mặt và tầng đáy.
Nếu nắng quá thì che lưới lại, giảm bớt nhiệt độ, giảm bớt tảo phát triển.
Xì phồng đáy ngày có thể 2-3 lần nếu nuôi ao lót bạc hoặc hồ tròn.
Bên cạnh đó, nhiệt độ trên 35 độ thì người nuôi nên giảm 40-50% thức ăn cho ăn vừa.
Mưa to thì phải có ống tràn để.
Gạt bỏ nước mưa, bón vôi để nâng độ pH.
Bảo đảm mức độ 7,5 đến 8,5 cho phù hợp với con tôm.
Đồng thời cũng theo các chuyên gia, muốn nâng cao chất lượng thủy sản, trong đó có con tôm.
Ngay từ những công đoạn nuôi, người dân cần đầu tư tốt hơn về kỹ thuật.
Và việc thay thế sử dụng hóa chất kháng sinh cấm bằng các chế phẩm sinh học.
Kích thích và bổ sung nguồn vi sinh vật có lợi trong ao.
Không những hạn chế lượng hóa chất kháng sinh tồn dư trong môi trường.
Và trong tôm thương phẩm, đồng thời giảm chi phí đầu tư.
Tăng lợi nhuận trên cùng một đơn vị diện tích.
Đây mới thật sự là giải pháp căn cơ để ngành nuôi tôm tại đồng bằng sông Cửu Long.
Phát triển hiệu quả và bền vững, bảo vệ môi trường thiên nhiên.